Nhận lời mời của Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Chủ tịch Nhân đại, Chủ tịch Quốc hội, Lật Chiến Thư.
Vào sáng nay ngày 8 tháng 7, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã rời Hà Nội lên đường thăm chính thức.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Nhân chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Từ ngày 8 tới ngày 12 tháng 7, Truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn với Đại sứ Việt Nam.
Tại Trung Quốc, ông Đặng Minh Khôi. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu nội dung cuộc phỏng vấn.
Xin đại sứ cho biết ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong thời điểm hiện nay đối với quan hệ Việt Nam và Trung Quốc.
Từ ngày mùng 8 đến ngày 12 tháng 7 năm 2019, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sẽ có chuyến thăm chính thức đến Trung Quốc.
Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng, diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai đảng.
Hai nước Việt Nam Trung Quốc vừa qua đã có bước phát triển mạnh mẽ, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Đồng thời, chuyến thăm này cũng là chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao nhất của Đảng.
Nhà nước ta đến Trung Quốc kể từ sau khi Trung Quốc tổ chức thành công Đại hội 19 vào cuối năm 2000.
Chuyến thăm cũng sẽ góp phần để tăng cường hơn nữa quan hệ.
Hợp tác hữu nghị giữa Quốc hội và các cơ quan chuyên trách của Quốc hội của hai nước.
Đồng thời, chuyến thăm diễn ra đúng vào thời điểm Trung Quốc vừa mới tổ chức kỷ niệm thành công 40 năm cải cách mở cửa.
Cũng như đang chuẩn bị kỷ niệm 70 năm thành lập nước Trung Quốc mới.
Thể hiện sự ủng hộ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đối với sự phát triển của Trung Quốc trong 70 năm qua.
Đặc biệt trong 40 năm cải cách và mở cửa.
thưa đại sứ
Thưa đại sứ.
Chuyến thăm lần này sẽ có những hoạt động đáng chú ý nào?
Với cả chúng tôi là lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Cũng như là Quốc hội Trung Quốc hết sức coi trọng chuyến thăm lần này và làm tốt nhất để chuyến thăm thành công.
Trong chuyến thăm, quan trọng nhất là các cuộc hội đàm, hội kiến, tiếp xúc giữa Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Với lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước và nhân đại Trung Quốc.
Tại các cuộc tiếp xúc này, hai bên sẽ đi sâu bàn bạc trao đổi về những phương hướng lớn.
Thúc đẩy quan hệ hai nước cũng như bàn biện pháp cụ thể để làm sâu sắc hơn nữa.
Cái hợp tác hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Xin đại sứ giới thiệu đôi nét về trọng tâm hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Có thể nói là trong năm gần đây, hợp tác giữa Quốc hội chúng ta và nhân đại Trung Quốc.
Là phát triển hết sức toàn diện, thường xuyên và có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thể hiện cái vai trò, vị trí của đối ngoại của Quốc hội trong tổng thể cái đối ngoại nhà nước của Việt Nam.
Cũng như khẳng định cái vai trò của Quốc hội, hoạt động đối ngoại Quốc hội.
Đóng góp vào những cái thành tựu của đối ngoại nói chung của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Xin cảm ơn đại sứ đã trả lời phỏng vấn.